Nhằm khuyến khích phát triển sản xuất nông nghiệp trên địa bàn, Hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai đã ban hành nghị quyết số 12 quy định một số chính sách để hỗ trợ người dân trong việc vay vốn.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, nghị quyết này đã phát sinh nhiều khó khăn, vướng mắc về các điều kiện hỗ trợ của dự án, ảnh hưởng đến hồ sơ cho vay của người dân.
Được thực hiện vay vốn theo nguồn ưu đãi trước đó, gia đình ông Hà Ngọc Điền tại xã Khánh Yên Hạ, huyện Văn Bàn đã vay hơn 100 triệu đầu tư vào chăn nuôi.
Đến nay gia đình ông muốn vay thêm vốn để mở rộng diện tích.
Tuy nhiên theo ông Điền, để có thể vay theo nghị quyết số 12 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai thì rất khó khăn bởi những thủ tục rườm rà khi làm hồ sơ.
Muốn vay nhưng mà không cái điều kiện mình không đảm bảo cái thủ tục để vay thôi.
Vì cái hàng hóa mình cũng không đảm bảo theo nhu cầu theo nghị quyết 12 mà.
Nó phải có thương hiệu thì mới làm thủ tục vay được.
Gia đình rất là mong muốn là các cấp các ngành.
Cũng tạo điều kiện cho gia đình có vốn vay bổ sung thêm để tăng thêm cái đàn.
Không chỉ riêng ông Điền mà hầu hết các hộ dân trên địa bàn tỉnh Lào Cai đều rất khó khăn khi tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi theo nghị quyết số 12.
Bởi hồ sơ vay vốn quy định khắt khe, các dự án của người dân đa số không đủ điều kiện, tiêu chuẩn kỹ thuật về cây, con giống nên không thể vay.
Cùng với đó, khâu thẩm định hồ sơ qua nhiều cấp nên thường bị chậm, ảnh hưởng đến việc hỗ trợ lãi suất theo quy định.
Sau 9 tháng triển khai, đến nay vẫn chưa có hộ nào vay được vốn theo nghị quyết này.
chưa làm mà còn không đưa lên vì bà con thấy các phương án nhiều khi bà con không biết làm nào
Vì bà con thực ra phương án nhiều khi bà con không biết làm nào. Việc ban hành nghị quyết 12 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai nhằm tiếp tục tạo điều kiện cho người nông dân có thêm được kênh vay vốn để phát triển sản xuất.
Tuy nhiên, để người dân tiếp cận được nguồn vốn vay ưu đãi này thì tỉnh Lào Cai cần tích cực vào cuộc để tháo gỡ khó khăn.
Hỗ trợ người dân về các thủ tục vay vốn, tránh tình trạng khi ban hành, nghị quyết khó đi vào cuộc sống.